Thời gian qua, tình trạng người nước ngoài điều khiển xe gắn máy nhưng không có giấy phép lái xe.
Hoặc có giấy phép nhưng không phù hợp với quy định của pháp luật Việt Nam tham gia giao thông.
Trên địa bàn huyện Phú Lộc, Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang ngày càng nhiều.
Và nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông do chưa am hiểu luật là điều khó tránh khỏi.
Những năm gần đây, lượng khách nước ngoài đến với Phú Quốc du lịch ngày càng tăng.
Để khám phá thiên đường hoang sơ này, những khách du lịch phương xa thường chọn cách thuê xe gắn máy.
Vừa thuận tiện trong việc đi lại, vừa tiết kiệm chi phí.
Để đáp ứng nhu cầu đó, nhiều biển hiệu cho thuê xe máy đã được dựng lên.
Và dịch vụ cho thuê xe máy đã trở thành một nghề mới mang lại thu nhập khá cho người dân trên đảo.
Tuy nhiên, dịch vụ này hiện nay có nhiều bất ổn, tiềm ẩn nhiều hiểm họa khó lường.
Đối với vấn đề đảm bảo an toàn giao thông.
Điều đáng lưu ý là người cho thuê phương tiện.
Không cần quan tâm đến nguồn gốc, lai lịch của khách.
Họ chỉ cần biết khách đồng ý giá, trả tiền đầy đủ là cho thuê ngay.
Bên cạnh đó, việc các điểm cho thuê xe máy giao cho người không có giấy phép lái xe là vi phạm pháp luật.
Nhưng thực tế lâu nay, dịch vụ cho thuê xe vẫn hoạt động bình thường.

họ chỉ cần biết khách đồng ý giá trả tiền đầy đủ là cho thuê xe máy giao cho người không có giấy pháp luật
Đầu năm 2015, trên địa bàn huyện Phú Quốc xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng do người nước ngoài gây ra, làm 3 người chết.
Trước thực trạng trên, Ban An toàn giao thông tỉnh đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để tuyên truyền, kiểm tra, xử lý người nước ngoài vi phạm luật an toàn giao thông.
Chủ phương tiện cho thuê xe trên địa bàn huyện Phú Quốc, xử lý các phương tiện thủy vận chuyển hành khách, vận chuyển du khách không đảm bảo điều kiện an toàn.
Qua hơn một tuần thực hiện kế hoạch, đoàn kiểm tra liên ngành đã xử lý tạm giữ 22 trường hợp người nước ngoài vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ tại huyện Phú Quốc.
Lỗi chủ yếu là điều khiển xe không có giấy phép lái xe theo quy định, đồng thời tuyên truyền luật giao thông đến nhà nghỉ, khách sạn, chủ cho thuê xe trên địa bàn.
Phải được cấp giấy phép lái xe quốc tế theo Công ước Viên năm 1968 mà Việt Nam có tham gia. Điều kiện thứ hai là người nước ngoài phải có giấy phép lái xe được cấp đổi sang giấy phép lái xe Việt Nam.
Đối với cá nhân, tổ chức là người Việt Nam, nếu cho người nước ngoài thuê xe thì phải đảm bảo các điều kiện là người nước ngoài phải có giấy phép lái xe theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn huyện Phú Quốc.
Thời gian tới, các ngành chức năng cần có biện pháp quản lý chặt chẽ các điểm cho thuê xe máy.
Đồng thời yêu cầu các chủ xe chỉ được phép cho thuê khi người nước ngoài xuất trình đầy đủ các giấy tờ theo quy định.
Lực lượng chức năng cần tăng cường biện pháp tuyên truyền và tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nhằm hạn chế tai nạn giao thông.
Đó cũng là cách giúp xây dựng hình ảnh văn minh an toàn của du lịch Việt Nam nói chung và của đảo Ngọc Phú Quốc nói riêng.